Trước nhu cầu đi lại của người dân tăng cao dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất, các bến xe tại thành phố Hồ Chí Minh đã sẵn sàng kế hoạch tăng cường xe chất lượng cao phục vụ bà con.
Các hãng vận tải cũng cam kết chủ động đáp ứng kịp thời nhu cầu về quê đón Tết của hành khách.
Tại bến xe miền Đông, vé Tết Nguyên đán Mậu Tuất chính thức được bán từ ngày 6 tháng 1 đến hết ngày 11 tháng 2 năm 2018 với giá vé phụ thu tăng không quá 60%.
Vẫn như mọi năm, hành khách đi các tuyến miền Trung, Tây Nguyên, miền Bắc thường chọn lựa những hãng xe chất lượng cao để mua vé Tết.
Khách đặt mua sớm nên nhiều hãng vận tải có thương hiệu đã thông báo hết vé vào các ngày cao điểm từ 23 đến 29 Tết.
Mình cũng đang rất là lo lắng, không biết là mình sẽ về xe gì và mình đang tìm một cái xe nào mà nói chung là chất lượng cũng gần tương đương để mình có thể đi về kịp trong dịp Tết.
Em vừa hỏi xe Phương Trang thì người ta báo là hết vé rồi.
Chắc là có thể.
Em sẽ chuyển hướng là em đi xe khác về.
Trước nhu cầu lớn của hành khách đối với xe chất lượng cao, đại diện bến xe miền Đông cho biết, hiện tại các hãng xe đã chủ động nâng cao chất lượng dịch vụ, đầu tư số lượng phương tiện phục vụ hành khách đi lại thuận tiện, an toàn.
Việc chấp hành quy định bán vé theo niêm yết giá của các hãng vận tải, bảo đảm quyền lợi cho hành khách.